Thời tiết nắng nóng cộng thêm việc chủ các hồ chứa nước thủy điện không điều tiết theo đúng như quy định.
Nên đã xảy ra xâm nhập mặn ở hạ du sông Vu Gia Thu Bồn, khiến cho nhiều trạm bơm phải ngừng hoạt động hoặc là hoạt động cầm chừng.
Và từ đó mà nhiều diện tích lúa hè thu tại huyện Duy Xuyên, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam bị thiếu nước tưới.
Trước tình trạng đó, tỉnh Quảng Nam đã cung cấp nhiều biện pháp ứng phó nhằm cứu hạn cho khoảng 4.000 ha lúa hè thu có nguy cơ thiếu nước tưới.
Phản ánh của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Trong những ngày qua, nhiều nông dân ở các huyện Duy Xuyên, thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An đang lo lắng khi diện tích lúa đang làm đồng.
Lại bị vàng úa do thiếu nước hoặc nước bị nhiễm mặn.
Nhiều giải pháp nhằm cứu lúa đã được người dân thực hiện nhưng đến nay vẫn không mang lại hiệu quả.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam, từ cuối tháng 6 đến nay.
Do mực nước thủy điện thượng nguồn sông Thu Bồn xuống xấp xỉ mực nước chết.
Khiến công suất phát điện và lưu lượng dòng chảy về hạ lưu giảm đột ngột.
Cùng với đó, ảnh hưởng của triều cường đầu tháng đã làm nước mặn từ biển Cửa Đại, Hội An xâm nhập sâu và nồng độ mặn rất lớn. Theo số liệu quan trắc.

Bàn huyện Duy Xuyên và thị xã Điện Bàn luôn túc trực 24 trên 24 giờ để kiểm tra thủy triều và độ mặn để vận hành. Cũng đã có cái công văn gửi Bộ Công Thương.
Trường về việc là đề nghị các cái thủy điện phải có cái sự phối hợp tích cực hơn trong cái việc phối hợp với chính quyền địa phương để thực hiện cái công tác vận hành điều tiết nước cho vùng hạ du. Và cũng lưu ý nhất là thủy điện Sông Tranh 2 trong thời gian vừa qua thì đã không thực hiện cái việc vận hành xuống hạ du theo đúng cái quy định mà Bộ Tài nguyên Môi trường đã yêu cầu. Trước tình hình nắng hạn kéo dài, tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều giải pháp chống hạn cho cây lúa.
Ngoài việc triển khai đắp đập bổi ngăn mặn trên sông Thu Bồn, công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác thủy lợi Quảng Nam.
Đang thực hiện kế hoạch tưới tiêu khoa học và bơm lách chiều để hạn chế thiệt hại do nắng hạn gây ra.